Tăng cường giao lưu tiếp xúc và duy trì cơ chế trao đổi lý luận giữa hai đảng.
Phối hợp và ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn quốc tế.
Đóng góp tích cực cho phong trào cộng sản và công nhân quốc tế.
Nhân dịp hội nghị Quốc hội và các mục tiêu phát triển bền vững chiều nay tại Đà Nẵng.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đã tiếp ông Kamal Mahocha, điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc.
Trưởng các cơ quan đại diện Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Phó Chủ tịch Quốc hội đã nêu một số thách thức trong quá trình phát triển như huy động nguồn lực.
Để ứng phó với biến đổi khí hậu, nước biển dâng. Do đó, cần có sự giúp đỡ của các tổ chức quốc tế.
Để Việt Nam nghiên cứu, đánh giá lại những tác động tới cuộc sống người dân tại 22 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Việt Nam đang gặp khó khăn trong việc thực hiện các chính sách đầu tư về cơ sở hạ tầng.
Điện nước, giao thông cho đồng bào dân tộc thiểu số, đặc biệt là những dân tộc sống tại vùng.
Đặc biệt khó khăn ở miền núi, biên giới và hải đảo.
Về hoạt động của Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội mong muốn UNDP phối hợp với phía Việt Nam.
Bồi dưỡng kiến thức luật pháp quốc tế, tham gia nghiên cứu tầm chiến lược và giải quyết các vấn đề quốc tế.
Ông Kamal Mahocha cho biết Liên Hợp Quốc cam kết hỗ trợ, ủng hộ và chia sẻ kinh nghiệm với Quốc hội Việt Nam.
Mong muốn hai bên sẽ sớm thành lập đoàn công tác khảo sát tại Tây Bắc.
Trong đó có tỉnh Sơn La để tìm hiểu về những vấn đề đối với nhóm dân tộc thiểu số.
Ông cho rằng ứng phó với biến đổi khí hậu là ưu tiên cao và các cơ quan của Liên Hợp Quốc.
Sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với chính phủ Việt Nam để giải quyết thách thức này.
Hôm nay tại thành phố Luông Pha Băng, Bắc Lào đã diễn ra hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao Hợp tác Mekong Lan Thương.
Gọi tắt là MLC, lần thứ tư với sự tham dự của Bộ trưởng Ngoại giao các nước Campuchia, Lào, Myanmar, Thái Lan, Trung Quốc và Việt Nam.
Đoàn Việt Nam do đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Ngoại giao làm trưởng đoàn.
Hội nghị mang chủ đề thúc đẩy đối tác vì sự thịnh vượng chung.
Về hợp tác thời gian tới, các bộ trưởng thống nhất đẩy mạnh hơn nữa việc triển khai kế hoạch hành động MLC.
Được thông qua tại hội nghị cấp cao MLC lần thứ hai tháng 1 năm 2015.
Theo đó, các bộ trưởng nhất trí nghiên cứu các sáng kiến.
Thúc đẩy hợp tác về năng lực sản xuất, kết nối khu vực, thương mại, năng lượng, hải quan, y tế, giáo dục.
Và xây dựng một vành đai phát triển kinh tế MLC.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh nhấn mạnh hợp tác MLC.
Cần chú trọng một số nội dung chính như duy trì bộ máy hoạt động gọn nhẹ, hiệu quả.
Bảo đảm các dự án mang tính bao trùm và đem lại lợi ích chung, công bằng cho tất cả các nước thành viên.
Chú trọng thúc đẩy phối hợp giữa MLC và các cơ chế hợp tác Mekong và khu vực, đặc biệt là ASEAN và MRC.
Tập trung nguồn lực cho thực hiện năm lĩnh vực ưu tiên: kết nối nguồn nước, năng lực sản xuất.
Hợp tác kinh tế qua biên giới, nông nghiệp và xóa đói giảm nghèo.
Theo đó, một số hoạt động cần đẩy mạnh trong giai đoạn tới gồm giải quyết nút thắt trong lưu thông hàng hóa giữa các nước.
Thúc đẩy mở cửa thị trường Trung Quốc cho các mặt hàng nông sản của các nước Mekong.
Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh, sáu nước MLC cần đổi mới tư duy và cách làm trong hợp tác quản lý và sử dụng bền vững nguồn nước Mekong.
Để có thể ứng phó thành công với những thách thức chung ngày càng gia tăng đối với khu vực.
Hôm nay tại Hà Nội đã tổ chức trao giải cho các tác giả tác phẩm đoạt giải báo chí về xây dựng Đảng và hệ thống chính trị của thành phố Hà Nội.
Phát triển văn hóa và xây dựng người Hà Nội thanh lịch văn minh lần thứ nhất năm 2018.
Theo đó, từ 457 bài dự thi ở cả hai giải, ban tổ chức đã trao 6 giải A, 10 giải B, 20 giải C và 40 giải khuyến khích.
Các tác phẩm dự thi không chỉ đa dạng về thể loại báo chí mà còn bám sát chủ đề cuộc thi cũng như các vấn đề đang nảy sinh trên địa bàn Hà Nội.
Đặc biệt, nhiều tác phẩm bám sát vấn đề đang nảy sinh từ cấp thôn, xã.
Bên cạnh đó, các tác phẩm cũng đề cập nhiều chiều, đi sâu phân tích những điều đã làm được.
Với cách tiếp cận vấn đề nghiêm túc, khách quan.
Nhiều tác phẩm cũng có tính phê phán, gợi mở các giải pháp cho Hà Nội giai đoạn hiện nay.
Cũng như định hướng cho thủ đô trong thời gian tới.
Chiều nay, Ubnd huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai cho biết đã cử đoàn kiểm tra liên ngành xuống ghi nhận.
Thống kê thiệt hại và tìm hiểu nguyên nhân cá chết trên sông La Ngà.
Theo đó, trong 2 ngày qua.
Hàng chục hộ nuôi cá bè trên sông La Ngà thuộc địa phận huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Lại chịu cảnh cá bè bất ngờ nổi đầu chết hàng loạt.
Ghi nhận ban đầu, có khoảng 4 tấn cá các loại đã bị chết, ước thiệt hại đã lên tới hàng trăm triệu đồng.
Trong ngày 17 tháng 12, nhiều hộ dân nuôi cá bè trên sông La Ngà đã di rời bè cá lên phía thượng nguồn.
Với hy vọng cứu số cá còn lại.
Theo một số người nuôi cá, nước sông La Ngà có mùi khác thường trong 2 ngày qua.
Trước tình trạng này, đoàn kiểm tra liên ngành huyện Định Quán đã lấy mẫu nước, mẫu cá để kiểm nghiệm.
Nhằm tìm nguyên nhân gây nên tình trạng cá chết hàng loạt.
Đợt mưa lớn vừa qua đã làm cho nhiều tuyến kênh dẫn nước trên địa bàn tỉnh Quảng Trị bị sạt lở và xuống cấp nghiêm trọng.
Gây ảnh hưởng đến sản xuất của bà con nông dân ở nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Kênh thủy lợi Bào Nhung thuộc địa bàn xã Vĩnh Chấp, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị có nhiệm vụ tưới cho hơn 400.000 ha lúa của ba xã và một thị trấn thuộc huyện Vĩnh Linh.
Trong đợt mưa lớn vừa qua đã làm vỡ hơn 200 mét kênh, làm cát trôi và lấp nhiều diện tích đồng ruộng ở xã Vĩnh Chấp.
Cùng chung tình trạng cát lấp đồng ruộng, tại khu vực xã Vĩnh Thái có một cống dẫn nước bị trôi và vỡ một đoạn đê giữ nước.
Làm cho cát tràn vào lấp hơn 30 hecta lúa và làm hư hại hàng chục hecta hoa màu của người dân. Mưa về là hai cái khe là chỉ lấp hết toàn bộ là cái diện tích lúa, ruộng làm ruộng với chỉ là cái môn ném là lấp xóa bằng hết.
Sau đợt mưa lớn vừa qua, tỉnh Quảng Trị có hơn 20 mét kênh mương bị sạt lở cuốn trôi.
Nặng nhất là khu vực Vĩnh Linh, có hơn 19 mét kênh mương, 150 mét kè bị sạt lở.
Có hai thân đập bị hư hỏng nặng. Do hệ thống đê kè bị hư hỏng, nước cuốn lấp làm thiệt hại gần 100 hecta hoa màu. Tập trung chỉ đạo các địa phương khẩn trương tổ chức vệ sinh đồng ruộng và là tu sửa hệ thống kênh mương. Và đặc biệt đó, đối với diện tích ruộng bị cái cát bồi lấp á, huy động lực lượng đặc biệt của đoàn thanh niên, của lực.
Lượng quân sự, công an để về tham gia cùng với bà con là nạo vét và đồng ruộng, tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện là trích từ ngân sách dự phòng của huyện để hỗ trợ cho các địa phương khắc phục các cái cơ sở hạ tầng.
Hiện nay, các địa phương ở tỉnh Quảng Trị đang vào vụ đông xuân, rất cần đến các giải pháp khắc phục kịp thời.
Của các ngành chức năng để giúp bà con nông dân ổn định sản xuất trong vụ mùa đông xuân này cũng như vụ hè thu tới.
Sau khi chỉ đạo thanh tra thành phố Hà Nội thanh tra toàn diện việc quản lý sử dụng đất rừng trên địa bàn.
Hai xã Minh Phú và Minh Trí, huyện Sóc Sơn, UBND tp Hà Nội tiếp tục có chỉ đạo mới.
Nhằm giải quyết rứt điểm vấn đề gây bức xúc này.
Ngoài hai địa bàn xã Minh Phú, Minh Trí cùng khu vực các hồ Đồng Quan, Hàm Lợn, Đồng Đò.
Và một số hồ lớn khác thuộc huyện Sóc Sơn. Hiện thanh tra thành phố Hà Nội đang trong quá trình thanh tra.
Thì mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tiếp tục chỉ đạo thanh tra toàn diện việc quản lý sử dụng đất rừng còn lại.
Trên địa bàn toàn huyện Sóc Sơn, Ủy ban nhân dân thành phố cũng giao cho thanh tra thành phố Hà Nội chủ trì cùng các sở nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn, Tài nguyên và Môi trường, Quy hoạch Kiến trúc, Xây dựng và Ủy ban Nhân dân huyện Sóc Sơn.
Ra soát tổng hợp kết quả thực hiện xử lý sau thanh tra đất rừng huyện Sóc Sơn.
Trước đó, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cũng đã yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển.
Nông thôn, Bộ Công an khẩn trương báo cáo kết quả thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc xử lý sau thanh tra đất rừng huyện Sóc Sơn trước ngày 15 tháng 12 năm 2018.
Mở đầu phần tin quốc tế trong bản tin ngày hôm nay là cụm thông tin cập nhật về vụ nổ làm sập tòa nhà.
Ở miền Bắc Nhật Bản khiến 42 người bị thương và vụ nổ lớn gần đài truyền hình ở Hy Lạp.
Truyền thông Nhật Bản đưa tin vụ việc có thể liên quan đến khoảng 100 bình chứa khí đốt để tại một văn phòng.
Bất động sản thuê ở tòa nhà này. Trong khi đó, nhiều khách hàng tại một quán rượu ở tầng 2 tòa nhà cho biết.
Đã ngửi thấy mùi ga vào thời điểm xảy ra vụ nổ.
Tuy nhiên, nhà chức trách sở tại cho biết còn quá sớm để đưa ra bất kỳ kết luận nào về nguyên nhân vụ nổ.
Hãng tin Kyodo đưa tin, 2 tháng trước, các nhà kiểm tra phòng cháy chữa cháy phát hiện hầu hết các doanh nghiệp.
Thuê tòa nhà này đều không có thiết bị thoát hiểm cũng như thiết bị cảnh báo chập điện.
Ngày 17 tháng 12, một vụ nổ lớn đã làm rung chuyển các văn phòng của đài truyền hình Sky TV.
Tại thủ đô Athens của Hy Lạp. Tuy nhiên, rất may không có thiệt hại về người sau vụ việc.
Một thiết bị nổ tự chế đã phát nổ gần tòa nhà của Sky TV vào lúc 2 giờ 35 phút sáng giờ địa phương.
Tức 7 giờ 35 phút sáng 17 tháng 12 theo giờ Hà Nội, sau khi có một số cuộc gọi điện thoại cảnh báo.
Thiết bị nổ chứa 5 kg chất nổ và được đặt ở một ngõ hẹp gần tòa nhà.
Sky TV cho biết nhiều cửa kính từ tầng 1 đến tầng 6 của tòa nhà bị vỡ.
Tất cả các tầng đều bị thiệt hại vật chất, nhất là ở tầng 3 và tầng 4, nơi có các phòng làm việc của nhân viên.
Theo báo cáo của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, nợ.
Cao kỷ lục mọi thời đại và với mức nợ này, mỗi người dân trên thế giới đang gánh khoản nợ tới 86.000 đô la Mỹ.
Theo IMF, tổng các khoản nợ của thế giới lên tới 184.000 tỷ đô la Mỹ.
Tương đương 225% tổng GDP toàn cầu trong năm 2015.
Trong đó Mỹ, Trung Quốc và Nhật Bản là ba nước đi vay nhiều nhất thế giới.
Chiếm hơn một nửa tổng nợ toàn cầu.
Riêng Mỹ nợ 22.000 tỷ đô la Mỹ.
Với mức nợ toàn cầu lên mức kỷ lục mọi thời đại này.
Mỗi người dân trên thế giới đang gánh khoản nợ tới 86.000 đô la Mỹ.
Ít nhất 11 người đã thiệt mạng và 29 người khác trong tình trạng nghiêm trọng.
Sau khi ăn gạo nhiễm độc tại một buổi lễ ở một ngôi đền Hindu.
Thuộc thành phố Mysore, bang Karnataka, Ấn Độ.
Theo cơ quan y tế địa phương, 29 bệnh nhân nhập viện đều phải thở máy vì suy hô hấp.
Các bệnh nhân đều trong tình trạng bị nôn mửa, tiêu chảy.
Nguyên nhân được cho là chất độc lẫn trong gạo làm phép tại đền Kichukati Marama.
Các nhân chứng cho biết họ được phát cơm cà chua và nước uống, thức ăn có mùi hôi.
Và ngay khi những người đầu tiên ăn vào đã bị sùi bọt mép, nôn mửa.
Thủ hiến bang Karnataka đã chia buồn cùng gia đình các nạn nhân.
Và tuyên bố bồi thường 500.000 rupee, tương đương với 7.000 đô la Mỹ.
Cho mỗi gia đình có người thiệt mạng.
Các nguồn tin báo chí cho biết không quân Mỹ chuẩn bị phóng vệ tinh định vị toàn cầu.
GPS thế hệ mới đầu tiên được thiết kế chính xác, an toàn và linh hoạt hơn.
Theo các nguồn tin, dự.
Vệ tinh này sẽ được phóng vào ngày 18 tháng 12 từ Cape Canaveral, bang Florida.
Đây là vệ tinh định vị toàn cầu GPS đầu tiên trong số 32 vệ tinh GPS.
Do Lockheed Martin chế tạo nhằm thay thế các vệ tinh cũ hơn trên quỹ đạo.
Theo thông báo, chương trình này bị chậm so với tiến độ và bị tăng chi phí.
Một số tính năng được chào hàng nhiều nhất của vệ tinh này sẽ được hoàn thiện vào năm hai nghìn hai mươi.
Hoặc muộn hơn do một số vấn đề trong một chương trình song hành.
Để phát triển một hệ thống kiểm soát mặt đất mới cho các vệ tinh này.
Không quân Mỹ.
Ước tính khoảng 4 tỷ người trên toàn thế giới sử dụng GPS.
Trong nhiều lĩnh vực, từ hàng hải cho đến các giao dịch ngân hàng.
Cuối tuần qua, Facebook đã thừa nhận do một lỗ hổng trong phần mềm.
Đã làm lộ 6,8 triệu ảnh cá nhân của người dùng.
Châu Âu cho biết sẽ điều tra Facebook về việc làm rò rỉ thông tin của người dùng.
Trong bài viết trên trang blog dành cho nhà phát triển.
Facebook cho biết lỗ hổng này cho phép các ứng dụng bên thứ ba trên Facebook.
Có quyền truy cập vào những ảnh mà người dùng đã đăng.
Nhưng ở chế độ riêng tư, chưa đăng tải công khai.
Cụ thể, các ứng dụng sẽ có quyền truy cập vào những ảnh mà người dùng đăng lên các nhóm mua bán.
Hoặc đăng lên mục Stories.
Một trường hợp khác là khi người dùng tải ảnh lên nhưng chưa hoàn thành.
Hoặc chưa bấm đăng ảnh thì ứng dụng vẫn có quyền truy cập bức ảnh đó.
Ủy ban Bảo vệ dữ liệu Ireland, cơ quan được giao quyền giám sát.
Việc tuân thủ pháp luật của Facebook tại châu Âu.
Vừa xác nhận sẽ tiến hành điều tra với Facebook.
Sau khi nhận được nhiều báo cáo về dữ liệu người dùng bị rò rỉ.
Đến đây chương trình Thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.